Sau cây ATM gạo đầu tiên thì mới đây, tỉnh Bình Định đã triển khai thêm 2 điểm cấp phát gạo miễn phí cho người lao động và các hộ nghèo bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều lao động nghèo ở Bình Định rơi vào cảnh khó khăn.
Sau cây ATM gạo đầu tiên, Bình Định đã mở thêm 2 điểm cấp gạo miễn phí cho những người lao động bị giảm thu nhập sâu. Chờ chờ xíu chị. Rồi.
Với thông điệp nếu bạn cần hãy đến lấy, nếu bạn ổn hãy nhường cho người khác, nếu bạn có hãy đóng góp thêm, chia sẻ yêu thương để không ai bị bỏ lại phía sau.
Đến nay mô hình này đã cấp hơn 60 tấn gạo, 100.000 quả trứng và nhu yếu phẩm cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiều nhà hảo tâm cũng đã đến tìm tận nơi để ủng hộ chương trình ý nghĩa này.